Chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị định mới, sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 153.
2020, Nghị định Chính phủ quy định về chào bán giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Tại thị trường trong nước và chào bán trái phiếu doanh nghiệp ra thị trường quốc tế.
Và xung quanh các nội dung của nghị định sửa đổi lần này, Tiêu điểm kinh tế tuần này sẽ có cuộc trao đổi.
Với ông Nguyễn Mạnh Dũng là chuyên gia nghiên cứu phân tích khối khách hàng tổ chức chứng khoán Maybank.
Trong thời gian vừa qua, thị trường trái phiếu doanh nghiệp đã từng bước phát triển.
Trở thành kênh huy động vốn trung dài hạn quan trọng, góp phần giảm sự phụ thuộc vào nguồn vốn tín dụng ngân hàng.
Từ năm 2019 đến nay, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp tăng nhanh, bình quân khoảng 467.000 tỷ đồng một năm.
Mặc dù đạt được những kết quả tích cực về quy mô huy động vốn.
Nhưng sự phát triển nhanh của thị trường cũng đã phát sinh các rủi ro mới, ảnh hưởng đến sự phát triển của thị trường.
Ngày 16 tháng 9 năm 2022, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 65/2022 NDCP.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 153/2020 NDCP.
Theo nguyên tắc tuân thủ điều kiện phát hành trái phiếu quy định tại Luật Chứng khoán, Luật Doanh nghiệp.
Bổ sung các quy định theo thẩm quyền của chính phủ để tiếp tục phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp minh bạch.
Bền vững, bảo vệ quyền lợi cho cả doanh nghiệp.
Phát hành và nhà đầu tư, khắc phục bất cập trên thị trường thời gian vừa qua.
Đồng thời, nghị định cũng tăng cường quản lý, giám sát, bao gồm cả giám sát liên thông giữa lĩnh vực thị trường tài chính.
Lĩnh vực tín dụng ngân hàng và các lĩnh vực khác của nền kinh tế.
Vâng, thưa ông Dũng, thì theo ông, có phải là sau nhiều vụ phát hành trái phiếu gây ra sai phạm vừa qua?
Mà Nghị định 65 sửa đổi lần này nhằm kiểm soát chặt hơn nữa việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Hay là sửa đổi lần này đã được soạn thảo từ lâu ạ?
Nghị định 65 thực chất tiền thân của nó là Nghị định 153.
Thì cái nghị định này thì đã được từ đầu năm tới nay thì đã được chính phủ rà soát lại.
Và sau đó là xin ý kiến của các bộ ban ngành cũng như là các bên liên quan.
Cũng như là các cái tổ chức tư vấn phát hành để hoàn thiện hơn.
Và sau nhiều lần sửa đổi thì đây Nghị định 65 là cái phiên bản cuối cùng đã được chính phủ thông qua gần đây.
Vâng, thưa ông Dũng, thì có những nội dung sửa đổi lần này là bổ sung nguyên tắc phát hành trái phiếu.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể và chi tiết hơn về nội dung này như thế nào ạ?
Nghị định 65 thì có nhiều điểm mới và cũng có nhiều điểm sửa đổi so với Nghị định 153.
Thì những cái điểm mới, một trong những cái điểm mới mà tôi nghĩ là khá là quan trọng.
Thì đó là cái việc mà có trách nhiệm của các bên liên quan.
Mà cụ thể ở đây đó là trách nhiệm của tổ chức tư vấn phát hành.
Tức là những công ty chứng khoán đó và Ủy ban chứng khoán nhà nước.
Còn ngoài ra thì chúng ta có những cái sửa đổi so với lại 153.
Mang cái tính chất là mang tăng cái tính kiểm soát hơn.
Tăng cái tính chất chặt hơn trong cái quy trình phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Thì cụ thể ở đây ví dụ như là nó có một sự thay đổi.
Cho cái việc là xác định nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Hay là nó có những cái sự thay đổi trong cái việc và công bố thông tin.
Đặc biệt là những cái thông tin là phải chi tiết hơn.
Sau đó là có những cái phần thay đổi cụ thể như là.
Cái quy trình thời gian công bố thông tin nó phải ngắn lại, vân vân vân vân.
Thì nói tóm lại thì tôi thấy đây là một cái nghị định nó khá là chặt chẽ hơn.
So với ngày xưa nó hoàn thiện hơn.
Và nó tăng cái tính kiểm soát của các cái cơ quan chức năng nhà nước.
Đối với lại cái hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Một nội dung quan trọng hơn nữa đó là.
Quy định rõ cách thức xác định nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Vậy thì ông có thể phân tích rõ hơn về nội dung này ạ? Trong cái.
Cách mà xác định cái nhà đầu tư chuyên nghiệp ấy, thì chúng ta có hai cách.
Cách đầu tiên thì chúng ta có thể có một cái chứng chỉ chuyên môn.
Từ một cái cơ quan có thẩm quyền cấp cho.
Mà cụ thể đây là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Thì nếu như mà một người nhà đầu tư chuyên nghiệp mà có cái chứng chỉ đó.
Thì đương nhiên, nghiễm nhiên là họ là nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Và họ có cái nghiệp vụ phân tích và họ có những cái nghiệp vụ cần thiết.
Để làm một xác định là một nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Ngoài ra thì chúng ta nếu như không có cái chứng chỉ đó.
Thì chúng ta có thể có một cách nữa, đó là cái kinh nghiệm đầu tư cũng như.
Là cái khả năng về tài chính của cái nhà đầu tư.
Thì ở Nghị định 153 ấy, thì chỉ quy định là cái nhà đầu tư đó.
Phải có một cái khoản tài khoản mà đầu tư mà với giá trị.
Đâu đó là khoảng 2 tỷ Việt Nam đồng.
Không xác định cái thời gian, nhưng mà ở Nghị định 65 này.
Nó đã trở thành chặt chẽ hơn.
Tức là cái số tiền 2 tỷ đó nó phải ít nhất là duy trì trong vòng 6 tháng.
Nó còn có thêm một điểm nữa là nó đổi cái mệnh giá của cái trái phiếu.
Từ nhỏ nhất.
Tức là từ 100 ngàn lên thành 100 triệu.
Thì cái việc này nó giới hạn những cái nhà đầu tư.
Mà tức là nó bảo đảm được rằng là những cái nhà đầu tư có chuyên môn.
Và có khả năng tài chính thì mới sẽ được đầu tư vào.
Trong cái trái phiếu doanh nghiệp và phát hành riêng lẻ.
Khoảng một tuần sau khi Nghị định 65 có hiệu lực.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp chưa thật sự sôi động.
Song giới chuyên gia và doanh nghiệp đều kỳ vọng quy định mới.
Có thể khai thông dòng vốn từ kênh trái phiếu.
Trong báo cáo đánh giá.
Tác động của Nghị định 65 tới thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
FiinRating, một đơn vị xếp hạng tín nhiệm, nhận định.
Với việc không siết điều kiện chào bán.
Nghị định mới sẽ giải tỏa nỗi lo của thị trường.
Khi doanh nghiệp được phát hành trái phiếu để cơ cấu lại nợ.
Đây là hướng đi đúng đắn và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, yêu cầu chặt chẽ hơn về hồ sơ chào bán và phương thức phát hành.
Sẽ buộc nhà phát hành phải thực sự có năng lực và hồ sơ minh bạch.
Mới có thể tham gia thị trường.
Với tình trạng dồn nén và chờ đợi định hướng chính sách.
Trong nhiều tháng qua, Nghị định 65 được kỳ vọng sẽ tháo gỡ.
Nút thắt huy động vốn thông qua trái phiếu doanh nghiệp.
Dù kênh vốn tín dụng ngân hàng cũng được nới ở mức độ nhất định.
nhưng không thể đáp ứng nhu cầu vốn của doanh nghiệp.
Nhất là những ngành có nhu cầu vốn trung và dài hạn như bất động sản, năng lượng. Có một nội dung mà các nhà đầu tư khá quan tâm, đó là thời hạn công bố thông tin tăng cường minh bạch. Vậy thì ông có thể nêu cụ thể hơn về sửa đổi lần này như thế nào ạ?
Thời hạn công bố thông tin thì đúng là nó có giảm.
Nhưng mà tôi nghĩ là nếu như mà nó có giảm như vậy.
Thì nó chủ yếu là nó sẽ tác động lên những cái bên tư vấn phát hành.
Tức các công ty chứng khoán họ sẽ có một cái áp lực.
Là họ phải công bố thông tin sớm hơn.
Thì thực ra cái này thì nếu mà nói về tăng cường cái tính minh bạch.
Thì nó cũng có tăng cường nhưng chưa nhiều.
Nhưng mà cái mà tăng cường nhiều thì nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là.
Cái thông tin đó là gì, họ công bố cái gì thì.
Trong Nghị định 65 này thì nó đã quy định rất là rõ ràng.
Và rất là cụ thể là những cái thông tin nào về doanh nghiệp.
Ví dụ như là thông tin về doanh nghiệp, thông tin về tình hình tài chính.
Thông tin dòng tiền là đều đã có ở đó.
Và như vậy thì với một cái nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Mà có nghiệp vụ về phân tích tài chính ấy, họ.
Những cái thông tin như thế này, nó đầy đủ như thế này.
Sẽ giúp được họ có cái nhìn đúng hơn.
Về cái nó gọi cái rủi ro khi mà họ quyết định là có đầu tư.
Thưa ông thì có ý kiến cho rằng đó là nghị định.
65 ra đời sẽ.
Tạo động lực cho các nhà phát hành đủ điều kiện nhanh chóng.
Xây dựng phương án chào bán trái phiếu.
Nghĩa là thanh khoản thì có thể được cải thiện.
Vậy thì theo ông điều này có đúng hay không ạ?
Thực ra nếu mà chúng ta nhìn không chỉ ở nghị định này.
Hay bất kỳ luật nào, pháp luật nào.
Mà mới được xây dựng ở bất kỳ một bộ ban ngành nào. Ở.
Thậm chí ở bất kỳ một đất nước nào, quốc gia nào trên thế giới ấy.
Chúng ta sẽ thấy là ngay từ đầu.
Thì nó sẽ luôn luôn là có một cái khoảng thời gian.
Để cho các bên liên quan tập làm quen.
Và ra được một cái quy trình.
Để mà tuân thủ cái luật pháp mới đó.
Thì ở trong cái nghị định 65 này.
thì nó cũng không phải là ngoại lệ
Thế như vậy là trong cái thời gian đầu.
Mà chúng tôi ở Maybank Investment Bank.
Chúng tôi có phán đoán.
Thì nó sẽ là từ 3 đến 6 tháng, tức là từ 1 đến 2 quý.
Để các bên liên quan có cái khả năng.
Xây dựng được một cái quy trình hoàn thiện.
Và sau đó là để tuân thủ được những cái quy định mới.
Nó mang tính chất giám sát hơn, mang tính chất chặt chẽ hơn.
Để từ đó mà có thể tiếp tục phát hành.
Trái phiếu doanh nghiệp.
Thì trong cái thời gian này.
Tức là từ 3 đến 6 tháng này.
Thì tôi nghĩ là cái thanh khoản nó cũng sẽ chưa được cải thiện.
Quá nhanh và ngay lập tức.
Và nó phải mất một thời gian nữa.
Để sau cái hai cái quý này trở ra.
Khi mà họ bắt đầu có thanh khoản dần.
Mà các cái bên liên quan làm quen dần.
Thì lúc đó chúng ta sẽ thấy cái thanh khoản mới nó tới với thị trường.
nhưng cái thanh khoản mới này nó sẽ khác với những cái thanh khoản cũ
Đó là những cái chất lượng.
Về công bố thông tin những cái trái phiếu.
Nó rõ ràng hơn, nó minh bạch hơn.
Và từ đó dẫn tới là một cái thị trường vốn.
Tốt hơn, nó chuẩn, nó cao hơn.
So với thị trường vốn trước đây.
Vâng, thì với một câu hỏi cuối cùng đó là.
Quy định về công ty mẹ sẽ không được.
Phát hành trái phiếu để đảo nợ.
Cho công ty con nên là nhiều người.
Rất lo ngại về tới đây là.
Các doanh nghiệp sẽ khó xoay sở dòng tiền.
Trả lợi gốc và lãi trái phiếu.
Vậy thì điều này có đúng hay không thưa ông?
Tôi nghĩ là đây sẽ là một cái.
Cho thị trường.
Bởi vì đây là một cái.
Điểm mà gọi là.
Quan ngại, tức là thị trường hơi có một chút.
Gì đó lo lắng về cái điều này.
Đặc biệt là về ngành bất động sản.
Nếu như mà.
Chúng ta có thể để ý tới.
Thì cái tổng số lượng trái phiếu mà đáo hạn.
Của năm 2022 ấy, thì.
Riêng ngành bất động sản nó chiếm tới 50.
năm mươi chín nếu tôi nhớ không nhầm
Thì 59% cái tổng số lượng trái phiếu.
Đáo hạn năm năm nay và cái.
Nếu mà về giá trị thì đến năm 2000.
Thì nó tận gấp đôi cơ.
Thế nên chính vì thế nên là đâm ra.
Là cái việc.
Mà không thắt chặt.
Cái kênh mà dùng trái phiếu phát hành để.
Từ công ty mẹ cho công ty con ấy.
Nó sẽ tạo ra một cái áp lực cho các công ty con.
Để từ đó mà phải tìm cái nguồn vốn khác.
Một cái kênh huy động khác trong thị trường.
Còn một cái kênh nữa đó là kênh về thị trường vốn.
Thì cái kênh thị trường vốn gọi là equity market á.
Thì cái equity market này sẽ là một cái kênh tiềm năng.
Là một kênh huy động vốn.
Theo tôi thì là tuyệt vời.
Cho vốn trung hạn và vốn dài hạn.
Và từ đó thì cái ngành bất động sản.
Khi mà họ làm quen với cái việc huy động vốn.
Từ cái kênh equity market này rồi.
Thì họ sẽ có một cái đường tiếp theo.
Để mà tuân thủ được.
Cái nghị định 65 này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, thì từ năm 2019 đến nay.
Khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp tăng nhanh.
Bình quân khoảng 467.000 tỷ đồng một năm.
Tuy nhiên thì sự phát triển nhanh của thị trường.
Cũng đã phát sinh những rủi ro mới.
Ảnh hưởng đến sự phát triển của thị trường.
Chính vì vậy mà nghị định sửa đổi lần này.
Nhằm tăng cường hơn nữa tính minh bạch.
Cũng như là tuân thủ pháp luật.
Của các tổ chức cung cấp dịch vụ.
Các doanh nghiệp cần đảm bảo hồ sơ.
Để tăng tính trung thực.
Và những doanh nghiệp có tình hình tài chính tốt.
Tuân thủ pháp luật.
Thực hiện công khai thông tin đầy đủ.
Sẽ tiếp tục có cơ hội để phát huy.
Huy động vốn trên thị trường.
Xin cảm ơn ông Dũng đã nhận lời mời tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.